Vụ hành bội thu là tín hiệu vui cho nông dân trên đảo Lý Sơn. Tuy nhiên, thực trạng hành được mùa mất giá đang gây nhiều khó khăn cho bà con huyện đảo.
Vụ hành hè thu thời tiết thuận lợi, bảo đảm được lượng nước tưới, ít sâu bệnh nên hành đạt củ to đều, sản lượng ước đạt trên 2.200 tấn hành củ.
Hành được mùa khiến người nông dân thu hoạch đại trà, việc vận chuyển vào đất liền lại gặp khó khăn nên giá hành giảm mạnh, chỉ còn 25 đồng một kg.
Vụ hành bội thu là tín hiệu vui cho nông dân đảo Lý Sơn. Tuy nhiên, điệp khúc được mùa rớt giá đang gây nhiều khó khăn cho bà con huyện đảo.
Trước thực trạng này, huyện Lý Sơn đang xây dựng đề án kết nối doanh nghiệp, bao tiêu sản phẩm theo chuỗi giá trị cho sản phẩm nông sản, giảm thiểu phần nào nỗi lo được mùa rớt giá của nông dân trên đảo Lý Sơn.